Nghị định quy định việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao, gọi tắt là BT.
Tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư thực hiện nếu dự án BT bao gồm quỹ đất, đất, nhà, tài sản gắn liền với đất, tài sản kết cấu hạ tầng phục vụ lợi ích quốc gia, lợi ích cộng đồng.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng nêu rõ, nghị định hướng dẫn phải bảo đảm tính pháp lý, tránh thất thoát lãng phí tài sản công, chống tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính tiếp thu các ý kiến đóng góp tại buổi họp để bãi bỏ những việc không cần thiết.
Nghị định phải mở ra không gian tốt để sử dụng nguồn lực phát triển đất nước, đơn giản hóa những việc không cần thiết, công nhận hình thức BT là hình thức có trong bối cảnh hiện nay.
Điều đó cũng là thực hiện luật quản lý xây dựng tài sản công.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính tiếp thu các ý kiến để hoàn thiện nghị định, tránh thất thoát tài sản của nhà nước. Trong 10 năm qua.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoàn thiện trình Thủ tướng trong tháng 4 này.
Thưa quý vị, tối ngày 10 tháng 4 tại thành phố Kon Tum đã long trọng tổ chức kỷ niệm 10 năm ngày thành lập thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, ngày 10 tháng 4 năm 2009, ngày 10 tháng 4 năm 2019.
Trong 10 năm qua, với đặc điểm là một thành phố trực thuộc tỉnh miền núi, vùng cao, biên giới còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với sự nỗ lực của các cấp, các ngành, đến nay thành phố Kon Tum phát triển khá rõ nét, kinh tế duy trì mức tăng trưởng công nghiệp xây dựng khá cao.
Bình quân giai đoạn 2009-2018 đạt 18,6% một năm. Diện mạo đô thị thành phố ngày càng khang trang, 100% số hộ được sử dụng điện.
chín mươi bảy các tuyến đường phố
Hẻm nội thành có điện công lộ và hầu hết các tuyến đường trung tâm xã được lắp đặt hệ thống chiếu sáng công lộ.
Hộ được sử dụng nước bảo đảm vệ sinh.
Bên cạnh đó, phát huy những lợi thế sẵn có, thành phố Kon Tum đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả các mục tiêu mà nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Kon Tum lần thứ 11 đề ra.
Đó là xây dựng thành phố Kon Tum ngày càng phát triển hơn.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm.
Và kế hoạch 2 năm 2019-2020 của chương trình Mục tiêu Y tế dân số giai đoạn hai nghìn.
Ngày 31 tháng 7 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 1125 QĐ-TTg về việc phê duyệt chương trình mục tiêu y tế dân số giai đoạn
Sau 3 năm triển khai, chương trình đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Như nhờ xây dựng mạng lưới y tế rộng khắp, từ đó kiểm soát được các bệnh dịch mới nổi, không có dịch lớn xảy ra, tiếp tục giảm số ca mắc, số ca tử vong trong nhiều dịch bệnh nguy hiểm.
Bảo vệ thành quả thanh toán bại liệt, loại trừ uốn ván sơ sinh, duy trì tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ trên 95% cho trẻ dưới 1 tuổi, phụ nữ có thai, phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em giảm dần qua các năm, hoàn thiện hướng dẫn và triển khai thực hiện dự phòng phát hiện sớm.
Quản lý bệnh không lây nhiễm tại cộng đồng, kiểm soát tỷ lệ nhiễm HIVS trong cộng đồng ở mức dưới 0,3% và giảm số người nhiễm mới. Tuổi thọ người dân được nâng cao.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng đã sản xuất thành công vaccine sởi, vaccine phối hợp sởi rubella đạt tiêu chuẩn GMP và là quốc gia thứ 11 loại trừ bệnh giun chỉ, bạch huyết.
Giai đoạn 2019-2020, ngành y tế sẽ tiếp tục triển khai có hiệu quả chương trình theo mục tiêu đã đề ra.
Với chương trình Sức khỏe Việt Nam và đề án tăng cường y tế cơ sở.
Trong năm 2019, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng tiếp tục tăng cường tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân về công tác phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, phát huy các tổ đội tàu thuyền đoàn kết tự quản nhằm hỗ trợ khi gặp nạn trên biển và bảo đảm các điều kiện kỹ thuật an toàn hàng hải, hoạt động đánh bắt hải sản.
Theo thống kê trong năm 2018, thực hiện nhiệm vụ.
Chủ quyền an ninh biên giới cùng với nhiệm vụ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã cứu vớt an toàn 16 thuyền viên, cứu kéo một tàu bị hư hỏng máy trên biển đưa vào bờ an toàn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố cũng phối hợp với Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2, Hải quân vùng 3, vùng cảnh sát biển 2.
Điều động 25 lượt tàu, kêu gọi 14 lượt tàu cá ngư dân tham gia cứu nạn đột xuất trên biển, phối hợp hướng dẫn và giúp đỡ ngư dân ổn định tiếp tục sản xuất.
Ngoài ra, Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng cũng phối hợp với chính quyền địa phương, các ban ngành chức năng để khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Giúp người dân tổng dọn vệ sinh sau mưa lớn, đặc biệt là kịp thời thông tin liên lạc, kêu gọi tàu thuyền tránh trú bão an toàn.
Tạo điều kiện cho ngư dân yên tâm vươn khơi đánh bắt thủy hải sản.
Ban Văn hóa Xã hội, Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có quyết định thành lập đoàn giám sát tình hình triển khai thực hiện luật trẻ em.
Và công tác phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em trên địa bàn thành phố.
Theo đó, từ ngày 16 đến ngày 26 tháng 4, đoàn giám sát sẽ triển khai công tác giám sát, tập trung vào các vấn đề phòng chống bạo lực.
Xâm hại trẻ em, tình trạng trẻ em bị bạo lực xâm hại.
Công tác phòng ngừa tội phạm, phát hiện hành vi bạo lực xâm hại trẻ em, công tác tuyên truyền luật trẻ em và phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em trên địa bàn thành phố.
Thành phần đoàn giám sát gồm 20 thành viên, ngoài các đại biểu Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn mời thêm các chuyên gia trên nhiều lĩnh vực và đại diện các cơ quan đơn vị liên quan trên địa bàn giám sát.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến thông tin thành phố Hà Nội đang xác minh làm rõ thông tin thầy giáo dâm ô nam sinh.
Tối ngày 10 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn khẩn gửi Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội đề nghị xác minh sự việc vi phạm đạo đức nhà giáo xảy ra tại trường Trung học cơ sở Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Bộ Giáo dục Đào tạo yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội trước mắt không bố trí đứng lớp nếu giáo viên vi phạm đạo đức nhà giáo và kiên quyết đưa ra khỏi ngành giáo dục trường hợp giáo viên vi phạm nghiêm trọng đạo đức nhà giáo theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 10 tháng 4, trên mạng xã hội lan truyền thông tin phản ánh của phụ huynh về việc thầy giáo dạy toán của trường Trung học cơ sở Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã có hành vi lạm dụng tình dục đối với một số học sinh nam.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội phải báo cáo kết quả xác minh và tình hình sự việc về Bộ Giáo dục Đào tạo trong ngày 11 tháng 4.
Sáng sớm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại ngôi nhà 5 tầng trên phố Lạc Trung, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, khiến cho một người phải nhập viện.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay tại một ngôi nhà 5 tầng trong ngõ 65 phố Lạc Trung.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm 5 tầng của ngôi nhà, bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục chiến sĩ.
Cùng 4 xe cứu hỏa, 2 xe cứu thương có mặt tại hiện trường, khống chế phong tỏa đám cháy, đồng thời cứu những người bị mắc kẹt trong đám cháy.
Rất may không có thiệt hại nào về người.
Tuy nhiên tại hiện trường, một nam thanh niên được đưa đi cấp cứu, hai cháu nhỏ bị thương nhẹ.
Đến khoảng 8 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, còn tại Bình Dương, vào khoảng 7 giờ sáng nay, lửa bất ngờ bùng lên ở nhà kho của công ty chuyên về logistics.
Tại khu công nghiệp Sóng Thần 2, thị xã Dĩ An.
Do có nhiều nguyên liệu dễ cháy như là gỗ, vải, sơn cộng với gió lớn, lửa nhanh chóng lan rộng qua các nhà kho lân cận.
Lửa cũng bén vào các container chứa hàng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương cùng với thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai huy động hơn 20 xe chữa cháy để đến dập lửa.
Tuy nhiên, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 9 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng chữa cháy vẫn đang nỗ lực ngăn chặn không cho lửa cháy lan sang các khu vực lân cận.
Rất may khi vụ hỏa hoạn xảy ra thì không có gây thương tích về người.
Tiếp theo chương trình, bồi lấp cửa biển cản bước ngư dân vươn khơi.
Bệnh viện Từ Dũ khai trương ngân hàng sữa mẹ đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị.
Sau nhiều ngày đánh bắt trên biển, con tàu này đã quay trở về đất liền trong niềm phấn khởi được mùa của bà con ngư dân.
Thế nhưng khi về đến cửa biển và chỉ còn cách cảng Cửa Sót, huyện Lộc Hà chưa đến 500 mét.
Thì tàu đã bị mắc cạn, toàn bộ hải sản trên tàu sẽ bị hư hỏng nếu không cập cảng kịp thời.
Điều này đồng nghĩa chi phí sản xuất sẽ tăng lên và chất lượng hải sản sẽ giảm.
Nhà của em là trong đây là cũng phải mất.

Chỉ trong buổi sáng, phóng viên chúng tôi đã ghi nhận hàng chục trường hợp tàu cá bị mắc cạn.
Trên gương mặt của mỗi ngư dân vốn ăn sóng nói gió này vẫn luôn ám ảnh nỗi lo sợ mỗi khi ra vào cảng Cửa Sót.
Lúc tôi đi biển, tôi vào được rồi, bán cá xong rồi lấy đồ, lấy dầu, lấy nợ để đi biển.
Thì gọi như là bị mắc cạn không ra được.
Có khi phải chờ đến 3 ngày sau nước thủy triều lên to hơn một chút khi mới ra được.
Hà Tĩnh hiện có trên 3.900 tàu thuyền đăng ký hoạt động đánh bắt thủy hải sản.
Cửa biển bồi lấp, tàu không vào được cảng, buộc chủ tàu phải đi neo đậu hoặc bán hải sản nơi khác.
Điều này đồng nghĩa hàng trăm hộ dân mua bán thủy hải sản.
Dịch vụ hậu cần cung cấp đá, xăng dầu tại cảng Cửa Sót sẽ đứng trước nguy cơ thất nghiệp.
Nguyên nhân bồi lắng này đó thì cũng chưa được xác định.
Nhưng mà bồi lắng thì kéo theo một loạt các cái hệ lụy, đó là các tàu.
Đặc biệt là tàu có công suất lớn là khó vào cập cảng, cái cảng cá là không hoạt động.
Câu chuyện này đang diễn ra tại nhiều tỉnh miền Trung.
Đã có nhiều con tàu bị sóng biển đánh tan vì mắc cạn.
Đã có nhiều trường hợp bão sắp đổ bộ vào đất liền nhưng tàu vẫn không thể vào khu neo đậu.
Tình trạng bồi lấp cửa biển đang ngăn cản những quyết tâm vươn khơi, bám biển của bà con ngư dân.
Tình trạng nắng nóng kéo dài tại tỉnh Đắk Lắk đang làm cho cuộc sống của người dân đảo lộn.
Khi phải đối mặt với tình trạng thiếu nước nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn đến đời sống sản xuất của người dân.
Gia đình chị Trương Thị Thúy Tình, thôn Trung, xã Ia Lốp, huyện Ea Súp.
Sử dụng nước tại giếng khoan đã hơn 10 năm nay.
Thế nhưng chỉ trong 2 tháng đầu năm.
Chiếc giếng khoan này của gia đình đã cạn kiệt.
Để khắc phục, gia đình tiếp tục khoan thêm một giếng khoan mới sâu 90 mét.
Nhưng nguồn nước từ giếng khoan mới này cũng không ổn định.
Trước kia thì gia đình tôi cũng sử dụng một cái giếng khoan là 45 mét.
Thì cái tình trạng cái nước đó thì dùng rất là thoải mái.
Không thiếu hụt nước mà dùng cũng được 11 năm, 11 năm.
Thì cho đến năm 2019, đầu năm 2019 thì cái giếng đó cạn hẳn luôn.
Là không bơm lên được nữa.
Thì gia đình tôi là phải bỏ ra một số tiền là 18 triệu để khoan một cái giếng mới.
Không chỉ các giếng nước của người dân cạn kiệt.
Công trình cấp nước tập trung tại xã Ia Tờ Mốt, huyện Ea Súp.
Được đầu tư bài bản cũng bị khô kiệt nguồn nước.
Cả ba giếng khoan phục vụ cho công trình cấp nước đều bị cạn.
Hiện công trình đang khoan giếng mới.
Với hy vọng sẽ có nguồn nước phục vụ cho sinh hoạt của nhân dân.
Đến giờ phút này phải nói là cái dân.
Ở đây là có 97 hộ là không có nước.
Còn có thì không đáng kể, nhỏ giọt.
Mà đặc biệt 97 hộ không có nước.
Thì dân bắt đầu từ tháng 12 đến giờ là khoan giếng cá nhân.
Có một số không có thì chạy lấy với nhau để sử dụng.
Tình trạng thiếu nước sinh hoạt cũng diễn ra tại các huyện Ia Hờ Leo.
Crong Bông, Buôn Đôn và thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến thời điểm hiện tại, hàng nghìn hộ dân trên toàn tỉnh Đắk Lắk.
Đang phải đối mặt với khô hạn và cạn kiệt nguồn nước sinh hoạt.
Cuối tháng mùa khô chuẩn bị sang mùa mưa thì.
Nên cũng toàn tỉnh đều thiếu nước.
Các năm như các năm trước thì.
Công an tỉnh tổ chức những cái đợt đi.
Trong đó có các cái sở ban ngành có liên quan.
Có đợt đi kiểm tra về đề xuất.
Xin vốn từ trung ương rồi từ các cái tổ chức khác để bổ sung thêm cái nguồn nước cho người dân.
Trước thực trạng trên, tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các địa phương chủ động bố trí kinh phí.
Hỗ trợ công tác chống hạn, hướng dẫn nhân dân sử dụng nước tiết kiệm, vận động các hộ dân.
Cụm dân cư có giếng khoan chia sẻ nguồn nước, có giải pháp cấp nước sinh hoạt lưu động cho các hộ dân.
Đặc biệt là người dân vùng sâu, khan hiếm nguồn nước, bị thiếu nước sinh hoạt do hạn hán gây ra.
Thưa quý vị, nhằm chủ động bảo vệ sức khỏe của con người, vật nuôi và môi trường.
Đồng thời hướng đến nền sản xuất nông nghiệp an toàn bền vững.
Vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành quyết định.
Về việc loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật chứa hoạt chất glyphosate khỏi danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng ở Việt Nam.
Là hoạt chất thuốc trừ cỏ được sử dụng rộng rãi trên thế giới vì tác dụng diệt cỏ hiệu quả cao.
Tại Việt Nam từ năm 1994, glyphosate đã được đăng ký vào danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam.
Và đến nay có 104 tên thương mại chứa glyphosate được đăng ký.
Tuy nhiên, việc lạm dụng các loại hóa chất diệt cỏ, trừ sâu bệnh trong thời gian dài không những gây ảnh hưởng môi trường.
Mà còn để lại hậu quả nặng nề với sức khỏe của những người thường xuyên tiếp xúc với các loại hóa chất này và cả những người sử dụng.
Sức khỏe con người. Thì ngay tại thời điểm 2015 thì về phía Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cho ngừng toàn bộ cái việc là đăng ký mới đối với các sản phẩm này. Đấy là cái việc thứ nhất. Cái thứ hai ấy, là tiếp tục là thu thập các thông tin và củng cố các thông tin, các cái bằng chứng liên quan đến ung thư hay ảnh hưởng sức khỏe con người, đặc biệt là ung thư.
Hai nữa là ảnh hưởng đến cái hệ sinh thái, ba nữa ảnh hưởng đến môi trường.
Và bốn nữa là ảnh hưởng đến các cái đa dạng sinh học cũng như là cái tính kháng của cỏ dại đối với cái loại thuốc trừ cỏ hay là hoạt chất glyphosate này.
Là hoạt chất có tác dụng diệt cỏ hiệu quả cao, nhưng mức độc hại của nó đã được cảnh báo từ lâu.
Do đó, việc loại bỏ hoạt chất glyphosate là hoàn toàn đúng với quy định của pháp luật hiện hành.
Hài hòa với quy định quốc tế, phù hợp với điều kiện thực tiễn và điều kiện kinh tế xã hội của Việt Nam.
Ngày 10 tháng 4, ngân hàng sữa mẹ đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh đặt trong bệnh viện Từ Dũ chính thức đi vào hoạt động.
Đây là ngân hàng sữa mẹ thứ hai tại Việt Nam sau ngân hàng sữa mẹ tại thành phố Đà Nẵng, nhằm mang lại nguồn sữa mẹ quý giá cho trẻ sơ sinh.
Sau gần 2 năm chuẩn bị, ngân hàng sữa mẹ chuẩn quốc tế đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh ra đời.
Với sự hỗ trợ của tổ chức phi lợi nhuận phát triển con người.
trong phần tin quốc tế eu đồng ý gia hạn brexit đến hết tháng mười
trước tiên khai mạc kỳ họp hội nghị nhân dân tối cao

đêm qua các nhà lãnh đạo liên minh châu âu eu đã nhất trí lùi thời hạn brexit đến ngày ba mươi một tháng mười tới đây
đây là lần thứ hai eu đồng ý gia hạn nhằm tránh một cuộc khủng hoảng có thể xảy ra trong trường hợp brexit cứng
đây là lần thứ hai eu đồng ý gia hạn nhằm tránh một cuộc khủng hoảng có thể xảy ra trong trường hợp brexit cứng

tuy nhiên đề xuất này còn phải chờ được anh chấp thuận
Với thời gian 6 tháng, Anh vẫn có nhiều sự lựa chọn Brexit, hoặc là thông qua thỏa thuận Brexit đã bị bác bỏ tới 3 lần, hoặc là thay đổi chiến lược với EU, thậm chí có thể hủy bỏ quyết định ra đi của mình.
Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo EU sẽ đánh giá lại tiến trình Brexit tại cuộc họp thượng đỉnh của khối diễn ra vào tháng 6 tới.
Quyết định này của EU đồng nghĩa với việc Anh vẫn sẽ phải tham gia vào tiến trình bầu cử Nghị viện châu Âu vào ngày 22 tháng 5 và Thủ tướng Theresa May sẽ có thêm 3 tháng để tìm kiếm sự ủng hộ trong Quốc hội Anh đối với bản thỏa thuận Brexit.
Hiện chưa biết các nghị sĩ Anh sẽ phản ứng ra sao với quyết định trên của EU sau khi chính họ đã ba lần bỏ phiếu bác.

Tại cuộc họp hôm 9 tháng 4, nhà lãnh đạo Triều Tiên nhấn mạnh tình hình hiện tại đòi hỏi đất nước cần phải phát huy tinh thần tự lực theo đường lối chiến lược mới của Đảng, qua đó tập trung hơn vào phát triển kinh tế.
Theo các nhà phân tích tại Hàn Quốc cho rằng, rất có thể tại cuộc họp lần này, Triều Tiên sẽ tái khẳng định lại đường lối này, đồng thời kêu gọi Hàn Quốc và Mỹ thực thi các thỏa thuận đã đạt được với Triều Tiên. 혁명과 건설에 모든 사업을 책임적으로 적극적으로 장기적으로 조직 전개해 나간 강조하셨습니다. 최고인민회의.
Nga mong muốn mở rộng hợp tác quân sự với Thổ Nhĩ Kỳ và sẵn sàng bán thêm các tổ hợp tên lửa phòng không S-400 cho Ankara. Đây là tuyên bố mới nhất của người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov trong bối cảnh Nga và Thổ Nhĩ Kỳ kiên quyết bảo vệ thương vụ mua bán các hệ thống S-400 bất chấp phản đối của Mỹ.
Phát biểu trước báo giới, ông Peskov nhấn mạnh Nga có những khả năng thích hợp và năng lực kỹ thuật. Nga chờ đợi cơ hội mở rộng quan hệ hợp tác.
Và đây là một thực tế hoàn toàn bình thường. Cũng theo người phát ngôn Điện Kremlin, hợp tác kỹ thuật quân sự là một bộ phận hết sức quan trọng trong mối quan hệ giữa Nga với nhiều quốc gia khác, bởi nó cho thấy sự phát triển của các mối quan hệ song phương.
Thổ Nhĩ Kỳ cũng nằm trong số đó. Ông Peskov đưa ra phát biểu trên trong động thái được cho là nhằm ủng hộ với tuyên bố trước đó của Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu, khi ông này nói rằng Ankara có thể sẽ mua thêm các hệ thống S-400 của Nga nếu Washington từ chối bán các hệ thống phòng không tầm.
Patriot cho Ankara. Thủ tướng Australia Scott Morrison vừa chính thức thông báo nước này tiến hành bầu cử liên bang vào ngày 18 tháng 5 nhằm tạo điều kiện cho người dân có thêm thời gian để tìm hiểu về kế hoạch ngân sách trước khi quyết định lá phiếu của mình.
Thủ tướng Morrison cho biết cuộc bầu cử lần này có ý nghĩa rất quan trọng đối với cử tri Australia trong việc quyết định nền kinh tế nước này sẽ được điều hành như thế nào, không chỉ trong 3 năm mà cho cả.
Theo đó, cử tri Australia sẽ bỏ phiếu quyết định chính đảng nào sẽ giành đa số ghế trong Hạ viện để có quyền thành lập chính phủ liên bang nhiệm kỳ 3 năm.
Kết quả thăm dò dư luận mới nhất cho thấy công đảng đối lập đang nhận được tỷ lệ ủng hộ của cử tri cao hơn Liên đảng Tự do Quốc gia cầm quyền.
Việc hai đảng rút ngắn khoảng cách với nhau khiến cho cuộc tổng tuyển cử vào ngày 18 tháng 5 trở thành cuộc đua khó đoán định, cho dù công đảng đối lập luôn dẫn trước trong các cuộc trưng cầu ý dân suốt thời gian vừa qua.
Dịch tả lợn châu Phi vẫn chưa có dấu hiệu được kiểm soát trên thế giới khi hôm qua, Nam Phi thông báo vừa phát hiện ổ dịch tại một tỉnh ở Tây Bắc nước này.
Trong khi đó, Hàn Quốc cũng đã ra lệnh cấm mang các sản phẩm chăn nuôi từ nước ngoài nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhập.
Bộ Nông nghiệp Nam Phi cho biết dịch bệnh đã làm chết 32 trong tổng số đàn lợn 36 con tại một trang trại ở tỉnh Tây Bắc. Số lợn còn lại trong trang trại đều đã bị tiêu hủy.
Đáng chú ý.
Ổ dịch này bùng phát tại trang trại nằm ngoài khu vực kiểm soát bệnh tả lợn châu Phi.
Chính phủ Nam Phi thành lập khu vực này từ năm 1984 và nghiêm cấm tự ý vận chuyển lợn hay các sản phẩm từ lợn ra khỏi khu vực từ hàng chục năm nay.
Vì thế nhiều khả năng số lợn mới bị nhiễm bệnh nói trên là do tiếp xúc với lợn rừng, động vật lây bệnh trung gian.
Còn tại Hàn Quốc, chính phủ nước này cũng đã yêu cầu người nước ngoài không được mang theo sản phẩm chăn nuôi khi sang Hàn Quốc có nguy cơ lây nhiễm tả lợn châu Phi.
Quy định được đưa ra sau khi Hàn Quốc hồi tháng trước đã phát hiện dấu hiệu tả lợn châu Phi trong sản phẩm xúc xích của một du khách Trung Quốc.
Nhà chức trách Hàn Quốc cũng kêu gọi người dân hạn chế đến các trang trại nuôi hoặc các khu vực bị nhiễm bệnh.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.